Ngày 28 tháng 3, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị đã phẫu thuật thành công cho bệnh nhân 72 tuổi ở Hà Nội có vòng tránh thai đi lạc trong ổ bụng.
Trước đó, bệnh nhân thường xuyên bị đau bụng, đi khám siêu âm không thấy gì bất thường, soi dạ dày và đại tràng có viêm nhẹ nên điều trị bằng uống thuốc nhưng không đỡ.
Gần đây, bệnh nhân thấy đau nhiều hơn, buồn nôn, sốt nhẹ nên vào bệnh viện Hữu Nghị khám và chụp phim cắt lớp, thấy có hình ảnh dụng cụ tránh thai nằm ra ngoài tử cung trong ổ bụng.
Bệnh nhân được phẫu thuật nội soi. Quá trình phẫu thuật cho thấy phòng tránh thai lạc vào trong ổ bụng, bám chặt vào mạc nối, đại tràng và ruột non, tạo thành ổ áp xe.
Các bác sĩ đã tiến hành lấy vòng tránh thai và làm sạch ổ bụng. Sau mổ, bệnh nhân tỉnh táo và hồi phục tốt.
Bệnh nhân cho biết đã đặt vòng tránh thai trên 40 năm và cũng không đi khám kiểm tra về phụ khoa.
Những năm gần đây, bà hay đau bụng và chỉ siêu âm và nội soi dạ dày đại tràng.
Lần này, sau khi chụp cắt lớp ổ bụng, bà rất bất ngờ khi được các bác sĩ thông báo về nguyên nhân gây đau bụng nhiều năm của mình.
Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp, người trực tiếp thực hiện ca mổ cho biết, trường hợp vòng tránh thai di chuyển vào bụng là ít gặp.
Trường hợp này, chiếc vòng đi lạc khỏi vị trí ban đầu nhiều năm nhưng không được phát hiện.
Thông thường, vòng tránh thai được đặt vào tử cung có thời hạn, tùy từng loại và được lấy ra sau thời gian nào đó.
Nếu để lâu, vòng tránh thai có thể đi xuyên qua tử cung, đi vào ổ bụng và có thể gây nên những biến chứng như áp xe ổ bụng, đâm thủng ruột, gây viêm phúc mạc, nhiễm trùng huyết.
Theo bác sĩ Dũng, nguyên nhân vòng tránh thai đi lạc vào ổ bụng có thể do trong quá trình thao tác đặt vòng tránh thai đã làm tổn thương thành tử cung.
Hoặc chiếc vòng trong nhiều năm đã ăn sâu vào cơ tử cung, chui qua cơ tử cung và nằm tự do trong ổ bụng, hoặc có thể chui vào ruột, vào bàng quang.
Tùy thuộc vào vị trí chiếc vòng cũng như tính chất xuyên thủng các tạng mà các bác sĩ sẽ có biện pháp điều trị khác nhau như nội soi can thiệp hay phẫu thuật để lấy bỏ.
Bác sĩ Dũng cũng khuyến cáo phụ nữ nên đặt vòng ở cơ sở y tế uy tín do bác sĩ có kinh nghiệm thực hiện, khám kiểm tra định kỳ tại cơ sở y tế để được hướng dẫn chăm sóc sức khỏe, vệ sinh để tránh viêm nhiễm cũng như phát hiện sớm vòng lạc chỗ.
Vòng tránh thai là một dụng cụ nhỏ, thường có hình chữ T, được đặt vào lòng tử cung của phụ nữ, tạo nên hiệu quả tránh thai kéo dài trong nhiều năm.
Vòng tránh thai nhằm ngăn không cho tinh trùng đi vào tử cung để gặp trứng, bằng cách làm thay đổi môi trường của nội mạc tử cung, ngăn việc trứng làm tổ ở đây.
Đặt vòng tránh thai là một biện pháp tránh thai được nhiều người sử dụng vì sự an toàn, hiệu quả, đơn giản và chi phí thấp.
Hai loại vòng tránh thai chữ T được sử dụng phổ biến nhất là vòng tránh thai bằng đồng và vòng tránh thai chứa hormone nội tiết, hay còn gọi là vòng tránh thai nội tiết.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Bạch Nga, nguyên phó giám đốc Bệnh viện Hùng Vương Thành phố Hồ Chí Minh, phương pháp đặt vòng tránh thai có ưu điểm là tỷ lệ ngừa thai cao, không ảnh hưởng nhiều tới khoái cảm.
Vòng tránh thai được sử dụng phổ biến như thế nào?
Vòng tránh thai là hình thức ngừa thai được sử dụng phổ biến cùng với thuốc tránh thai.
Theo nghiên cứu, ước tính trên toàn cầu, khoảng 23% phụ nữ sử dụng biện pháp tránh thai chọn vòng tránh thai.
Tuy nhiên, không giống như một số hình thức tránh thai khác như bao cao su, vòng tránh thai không ngăn ngừa các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Ngoài ra, có một vài sự cố do đặt vòng tránh thai mà phụ nữ nên biết, như những người nào không nên đặt vòng tránh thai, đặt vòng tránh thai có thể có tác dụng phụ nào.
Những trường hợp dưới đây không nên sử dụng vòng tránh thai.
Nghi ngờ có thai.
Đang bị nhiễm trùng lây truyền qua đường tình dục hoặc có nguy cơ cao mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Bị ung thư cổ tử cung hoặc ung thư tử cung.
Có dấu hiệu chảy máu âm đạo không rõ nguyên nhân.
Điều gì có thể xảy ra sau khi đặt vòng tránh thai?
Nhiều người có thể không nhận thấy bất kỳ tác dụng phụ nào, nhưng có chị em có thể bị đau từ nhẹ đến dữ dội hoặc một số dấu hiệu như chóng mặt, chuột rút, đau lưng hoặc thấy đốm máu.
Sau đặt vòng tránh thai có thể khiến chu kỳ kinh nguyệt bị gián đoạn.